Thưa quý vị, liên quan tới công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội cho biết tính đến chiều qua đã thông kê được hơn 4.000 người.
Từ Bắc Giang về tp hcm về Hà Nội.
Trong ngày 1 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội đã thống kê tại 30 quận huyện thị xã.
Được 2.448 trường hợp về từ Bắc Giang và 1.583 trường hợp về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khai báo y tế trực tuyến từ ngày 15 tháng 5 đến nay.
CDC Hà Nội đã báo cáo và đề xuất với Sở Y tế Hà Nội tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Giả soát virus sars cov hai với những người trên để đánh giá nguy cơ, giám sát trọng điểm.
Với những người về từ hai địa phương Bắc Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, CDC Hà Nội khuyến cáo những người về từ các tỉnh.
Thành phố Bắc Ninh, Bắc Giang, thành phố Hồ Chí Minh cần khai báo y tế trực tuyến hoặc khai báo trực tiếp.
Tại trạm y tế xã phường thị trấn. Thực hiện.
Cách ly y tế tại nhà, hạn chế tiếp xúc, không đi đến nơi đông người trong vòng 14 ngày tính từ ngày về.
Trong trường hợp có biểu hiện ho sốt khó thở, cần phải báo ngay với cơ sở y tế gần nhất.
Để được tư vấn, lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly y tế.